Có liên quan khác. Trước đó, qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện đối tượng Trần Hoàng Sa, chú huyện Cẩm Mỹ, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Sau thời gian đeo bám, phát hiện Trần Hoàng Gia thuê ô tô chở hai đối tượng lên thành phố Hồ Chí Minh mua số lượng ma túy lớn về để bán cho các con nghiện.
Công an tỉnh huy động cán bộ chiến sĩ tổ chức bắt nhóm đối tượng trên.
Đến 23 giờ ngày 22 tháng 8, lực lượng phối hợp bắt quả tang Trần Hoàng Gia, Trần Duy Ngọc, Võ Văn Kiên và Trần Văn Thảo.
Hôm qua thì em với mấy anh hẹn gặp nhau quán cà phê.
Thì anh có nhờ tôi lấy, rồi nhờ tôi gọi cho ông anh trên Sài Gòn lấy 500 gram.
Nhưng không đủ tiền nên lên Sài Gòn.

Thì quay về thì bị công an thành phố Long Khánh bắt.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba gói tinh thể màu trắng nghi ma túy có trọng lượng khoảng 400 gram.
Một nỏ thủy tinh và một xe ô tô.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số ma túy cơ quan công an thu giữ.
Chúng mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp hcm với giá 110 triệu đồng.
để mang về bán cho các con nghiện thì bị bắt.
Nhất giữa cái lãnh đạo phòng BC ABA 0 ABC 04 và lãnh đạo công an phố Long Khánh thì thành lập 4 tổ công tác đón lõng ở những cái tuyến đường chính. Thì đến 23 giờ thì phát hiện cái nhóm đối tượng này đi ô tô do đối tượng Trần Hoàng Gia là điều khiển.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi qua các tuyến đường và đến khu vực phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh.
Lực lượng tuần tra là dừng xe và kiểm tra.
Kiểm tra thì phát hiện là có khoảng bây giờ phát hiện trong xe.

Vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
phối hợp với Công an thành phố Long Khánh điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin liên quan đến vụ 4 người trong một gia đình tử vong bất thường ở tỉnh Khánh Hòa.
Công an tỉnh vừa thực thi lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hồ Xuân Hải, chú tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa về hành vi giết người.
Và điều đáng nói, Hồ Xuân Hải lại chính là cha và chồng của 4 nạn nhân đã tử vong.
Bước đầu làm việc với cơ quan công an, Hồ Xuân Hải thừa nhận gia đình đầu tư trang trại heo.
Nhưng làm ăn thất bại, nợ nần không có khả năng chi trả.
Trong cơn túng quẫn, đối tượng đã lên kế hoạch đầu độc cả gia đình.
Hải tìm hiểu rồi lên mạng mua bình khí co, chờ khi vợ con đang ngủ đã xả khí co vào phòng ngủ.
Sau đó đối tượng cũng vào phòng hít khí độc nhưng không chết.
Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 8, người dân phát hiện vợ và ba con gái ông Hải tử vong trong nhà.
Đối tượng Hải nằm thoi thóp liền được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, công an thu giữ một bình kim loại chứa khí co và một ống nhựa màu xanh được kết nối với bình khí.
Khám nghiệm các tử thi, lực lượng chức năng xác định nguyên nhân dẫn đến bố mẹ con tử vong là do ngộ độc khí CO.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt giữ đối tượng Trần Thế Cường.
Trú tại khối Vĩnh Quang, phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh về hành vi.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận do bức xúc chuyện gia đình nên đã nảy sinh ý định sử dụng xăng để đốt xe ô tô nhằm mục đích giải tỏa tâm lý.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 11 tháng 8, Cường đã sử dụng xăng để đốt cháy chiếc xe ô tô nhãn hiệu Hyundai.
Trị giá khoảng 400 triệu đồng của gia đình chị Hoàng Thị Dương ở xã Hưng Lộc, thành phố Vinh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Thế Cường về tội hủy hoại tài sản.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, ghi nhận sau hơn một tuần ra quân tổng kiểm soát, nhiều phương tiện tài xế container và xe khách đều đã chấp hành các quy định.
Tuy nhiên thì vẫn còn một số trường hợp vi phạm các lỗi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn thành phố đã xử lý hơn 200 trường hợp vi phạm, trong đó có một trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Quốc lộ 1 từ cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi đến hầm đường bộ Hải Vân là tuyến đường có số lượng xe.
Khách lưu thông lớn. Kiểm tra phương tiện 45 chỗ này, tài xế cung cấp đủ giấy tờ liên quan, trên xe chở đúng số người quy định.
Tuy nhiên, việc sắp xếp hàng hóa lại không đảm bảo an toàn. Với lỗi vi phạm này, tài xế bị xử phạt 700.000 đồng.
Ngoài lỗi vi phạm này, lực lượng chức năng còn phát hiện nhiều phương tiện đón trả khách không đúng tuyến, chạy quá tốc độ.
Chỗ lỗi vi phạm chắc hoàn khoan hành khách là bên em sai nhưng mà thôi.

Trong sổ kiểm định. Đây cũng là lỗi phổ biến ở các phương tiện này. Tổ tuần tra 193 yêu cầu tài xế khắc phục ngay mới tiếp tục được lưu thông.
Việc kiểm tra rà soát các phương tiện được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai quyết liệt, bao gồm thời điểm ban ngày lẫn ban đêm.
Sau hơn một tuần ra quân, hầu như tài xế xe khách và container đều nắm bắt được chủ trương, kế hoạch đợt cao điểm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện lập biên bản 111 xe container và 110 xe khách vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Lỗi vi phạm chủ yếu về xe khách, sau một thời gian thì tình trạng vi phạm này nó cũng giảm xuống.
Còn cái container thì chủ yếu là xe bị lốp, lốp không có đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật.
Qua kiểm tra cũng nhắc nhở tài xế và cũng thông báo tới các công ty, làm cái công tác tuyên truyền thông báo với các công ty là đảm bảo về cái tiêu chuẩn kỹ thuật.
Các loại xe này lưu thông. Phần lớn thì các xe container chạy trên tuyến thì không có quá tải.
Chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát giao thông bám sát tất cả các tuyến địa bàn đã được phân công khép kín địa bàn 24/4.
Đề nghị lực lượng cảnh sát giao thông khi tiếp xúc với nhân dân phải có văn hóa ứng xử văn minh, lịch sự và công khai lỗi, kiểm tra minh bạch để xử lý.
Bên cạnh những tài xế chấp hành việc kiểm tra, xuất hiện một số trường hợp chống đối.
Như tài xế ô tô khách không chấp hành hiệu lệnh dừng xe, tăng ga bỏ chạy.
Đối với hành vi gây nguy hiểm, các tổ công tác được yêu cầu phải xử lý đến cùng.
6 tháng đầu năm 2023, Đà Nẵng xảy ra 12 vụ tai nạn liên quan đến xe container và xe khách làm 12 người tử vong.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.